Mô hình xe đạp dùng chung được kỳ vọng sẽ mang lại một cuộc cách mạng trong lĩnh vực giải quyết ách tắc giao thông và giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Thế nhưng chính sự phát triển thần tốc của dịch vụ này lại gây ra tình trạng mất kiểm soát.
Từng là niềm tự hào như một cuộc cách mạng lớn của chính quyền Bắc Kinh thì cũng rất nhanh chóng, chỉ sau 2 năm, những chiếc xe đạp cho thuê đang trở thành mối nguy hiểm với nhiều thành phố của Trung Quốc.
Bạn hãy nhìn bức ảnh đã từng làm dậy sóng dư luận.
Hàng triệu chiếc xe đạp không được dùng tới nằm ngổn ngang, tạo thành bãi rác khổng lồ.
Vỉa hè biến thành bãi đỗ xe đạp.
Thành phố Bắc Kinh có hơn 2,5 triệu xe đạp dùng chung, nghĩa là cứ 4 nhà có một chiếc.
Tại thành phố Thượng Hải, lượng xe đạp dùng chung cũng gấp đôi nhu cầu.
Xe đạp cho thuê tiện thì rất tiện và còn bảo vệ môi trường nữa, nhưng cũng lắm phiền toái vì số lượng quá nhiều và tràn lan.
Cứ 10 chiếc xe đạp tôi từng đi.
Thì có tới 7 chiếc là có vấn đề.
Đó là chưa kể xe đạp cho thuê đã trở thành một đống rác khổng lồ lấp đầy Bắc Kinh.
Chúng bị vứt chỏng trơ khắp nơi, chặn cả đường đi lối lại, bịt kín cả bến xe buýt.
Các nhà cung cấp dịch vụ khẳng định rằng đã có những quy định nghiêm ngặt về điểm đỗ các loại xe đạp cho thuê này.
Và họ không chịu trách nhiệm cho những bãi rác xe đạp như thế này.
Hàng tỷ đô la đầu tư đổ vào dịch vụ cho thuê xe đạp.
Kéo theo sự nở rộ của ngành công nghiệp sản xuất xe và giờ là những đống rác.
Ngành dịch vụ này thoái trào cũng kéo theo sự sụp đổ của nhiều công ty và các nhà sản xuất.
Chúng tôi hy vọng chính phủ sẽ sớm có giải pháp để cứu ngành sản xuất xe đạp.
Để sử dụng dịch vụ thuê xe đạp, ngoài việc phải cài đặt ứng dụng cho thuê xe của nhà cung cấp trên điện thoại di động.
Khách hàng còn phải nạp tiền đặt cọc vào tài khoản, thông thường là 100 nhân dân tệ.
Nhiều người lo lắng không lấy lại được tiền đặt cọc.
Trong khi đó, ước tính người dân nước này đã phải đặt cọc trên 1 tỷ 500 triệu đô la Mỹ.
Xe đạp từng là biểu tượng cho sự giàu có của mỗi gia đình ở Trung Quốc.
Và sau 40 năm, nó đã trở nên quá phổ biến đến mức trở thành mối lo rác thải.
Tuy nhiên, thực tế ở Trung Quốc không thể khiến chúng ta có cái nhìn thiếu khách quan về lợi ích của dịch vụ chia sẻ xe đạp.
Xu hướng xe đạp dùng chung đang lan rộng tại các quốc gia như Mỹ, Nhật Bản, Australia, Bỉ, Hà Lan, Pháp, Đức, Đan Mạch.
Tại Mỹ, dịch vụ này phát triển khá nhanh nhưng kèm theo rất nhiều quy định giúp tránh tình trạng bùng nổ mất kiểm soát.
Chúng tôi đã có nhiều phương án để thuyết phục chính quyền thành phố đồng ý sử dụng dịch vụ xe đạp này.
Những quy định chắc chắn sẽ khắt khe hơn ở Trung Quốc.
Dịch vụ này có nhiều lợi ích, nhưng làm thế nào để kiểm soát thì còn khó hơn.
Anh Tobisan cho biết hiện đã kêu gọi được 132 triệu đô la Mỹ từ các nhà đầu tư.
Tại thành phố New York và San Francisco, chính quyền cũng đã có các dịch vụ như GoBike, Citi Bike và có những điểm dừng đỗ xe quy định.
Nhờ đó, thành phố sẽ tránh được tình trạng xe đạp để tràn lan trên các vỉa hè.
Hiện nay, chúng tôi cần xây dựng một chương trình dài hạn.
Nó sẽ khác với mô hình mà bạn đã từng thấy, ưu việt hơn.
Và sẽ bền vững hơn.
Chúng tôi sẽ kiểm soát số lượng xe, lưu lượng người dùng và thị trường tiềm năng.

Ngoài việc kiểm soát số lượng và bãi đỗ, các công ty chia sẻ xe đạp sẽ phải có nhiệm vụ giúp người dân dần dần hình thành thói quen đi xe đạp thay cho các phương tiện cá nhân khác, cũng như ý thức giữ gìn và bảo quản xe.
Mỗi chiếc xe sẽ được gắn định vị GPS và khóa an toàn giúp kiểm soát điểm đi và điểm đến.
Như vậy, nếu lộ trình có sai phạm hoặc đỗ xe không đúng vị trí, sẽ có người nhắc nhở và xử lý.
Nhiều thành phố khác tại Mỹ cũng đang lên phương án phù hợp cho riêng mình.
San Francisco cho phép chia sẻ xe đạp điện Jump Bikes. Ban đầu dịch vụ được sử dụng 250 xe đạp và sẽ bổ sung thêm nếu cần thiết.
Xe đạp công cộng cũng đang là sự lựa chọn hàng đầu đối với nhiều người dân tại New York từ 3 năm nay.
Dịch vụ này là sản phẩm của mô hình hợp tác công tư khi thành phố cung cấp mặt bằng, tư nhân mà cụ thể là tập đoàn City chi tiền mua xe và duy trì hệ thống.
Hiện có 6.000 chiếc xe đang mang về doanh thu gần 40 triệu đô la Mỹ mỗi năm.
Với một lộ trình có tính toán cụ thể và được kiểm soát chặt chẽ, xu thế chia sẻ xe đạp sẽ thực sự hữu ích.
Trong dịch vụ chia sẻ xe đạp thì vấn đề chỗ để xe có lẽ là phức tạp hơn cả.
Mới đây, Nhật Bản đã phát triển hệ thống trông giữ xe đạp ngầm thông minh, tiết kiệm diện tích sử dụng và chi phí.
Với mức giá nhà đất hiện nay tại các đô thị Nhật Bản, sẽ rất khó để xây dựng tại những khu trung tâm một điểm trông giữ xe đạp nổi trên mặt đất.
Với mức phí hợp lý.
Nắm bắt được những trở ngại này, công ty Giken của Nhật Bản đã phát triển hệ thống giữ xe đạp EcoCycle.
Đây là một hệ thống giữ xe đạp thông minh với ưu điểm đầu tiên là không tốn diện tích đất.
Với 46 mét vuông đất, EcoCycle có thể chứa được 58 chiếc xe đạp.
Ngoài cửa để nhận và trả xe đạp, phần còn lại của EcoCycle được lắp đặt ngầm dưới mặt đất.
Bên trong của EcoCycle là các giá giữ xe đạp được thiết kế để chuyển động theo trục.
Quay lên xuống. Hoạt động của EcoCycle được điều khiển hoàn toàn bằng máy tính.
Hệ thống này có tính an ninh cao với nhiều cảm biến giám sát đi kèm.
Giken cho rằng khả năng xe đạp trong EcoCycle bị đánh cắp là bằng không.
Điều đặc biệt là thời gian trung bình nhận hoặc trả một chiếc xe đạp của EcoCycle cực nhanh.
Chỉ vào khoảng từ 8 đến 13 giây.
Công nghệ được sử dụng để lắp đặt hệ thống này có tính ưu việt cao, không tốn nhiều thời gian.
Chỉ mất từ 1 đến.
2 ngày. Một ưu điểm quan trọng khác của EcoCycle chính là việc hệ thống này có thể được xây dựng.
Trên cơ sở tận dụng hệ thống móng bằng ống trụ, một kỹ thuật xây dựng mang tính cách mạng của Giken.
Đây là phương pháp đổ móng implant, tận dụng kháng lực của những trụ đóng trước để nén trụ ống tiếp theo.
Tạo nên hai bức tường bằng ống trụ ngầm dưới đất.
Trên cơ sở các bức tường ống đó, Giken tận dụng để lắp đặt EcoCycle bên trong ruột các ống trụ.
Như vậy, các ống trụ được xây dựng theo công nghệ của Giken sẽ hoạt động với hai chức năng.
Là móng cho các công trình xây dựng bên trên, đồng thời là bãi đỗ xe đạp tiện lợi.
Giken cho rằng nếu như có thể gửi xe đạp ở những địa điểm thuận tiện như nhà ga.
Các trung tâm thương mại lớn với mức phí thấp, người dân sẽ chuộng sử dụng xe đạp hơn.
Với Giken, không chỉ là giải pháp cho vấn đề giữ xe đạp.
Ecocycle còn là giải pháp cho môi trường.
Hiện nay trên toàn Nhật Bản có 19 điểm đã lắp đặt EcoCycle, trong đó bao gồm cả trung tâm Tokyo.
Trong bối cảnh khí thải gây hiệu ứng nhà kính là nguyên nhân gây ra tình trạng biến đổi khí hậu.
Xe đạp đang ngày càng được ưa chuộng với tư cách là một phương tiện giao thông thân thiện với môi trường.